Đây là những loại khẩu trang được quảng cáo có công dụng thần thánh chống bụi mịn PM 2.5, đang được nhiều người dùng tìm mua trên thị trường.
Không nhãn phụ, không hướng dẫn sử dụng, cũng không có bất cứ thứ gì có thể chứng minh các sản phẩm này có thể lọc được bụi mịn.
Thế nhưng, lợi dụng vào diễn biến thời tiết phức tạp, ô nhiễm không khí kéo dài nhiều ngày qua, nhiều mối hàng đã không ngần ngại thổi phồng công dụng, đánh lừa người tiêu dùng.
Nguy hiểm hơn, các loại khẩu trang không rõ nguồn gốc này cũng có thể là nguồn tích tụ vi khuẩn, bệnh tật khi sử dụng.
Không, lỗ đây có lọc bụi đâu. Nó lọc bụi là lọc ở cái vải này, tức là không khí đi vào cái này, xong rồi đi qua cái lớp này để vào mồm.
Không có kích thước nhỏ hơn 1 micromet thì khuẩn vẫn đi qua. Còn có thể lọc được bụi. Thí dụ lỗ của nó 2,5 thì nó chặn được cái bụi 2,6, nhưng bụi 2,4 vẫn đi qua.
Không thể phủ nhận rằng trong tình trạng ô nhiễm không khí như hiện nay thì khẩu trang là một giải pháp rất hữu ích để bảo vệ cơ thể.
Tuy nhiên, nếu sử dụng các loại khẩu trang kém chất lượng sẽ lợi bất cập hại.
Chính chúng ta lại tiếp tục gây hại cho sức khỏe của mình.
Vì vậy, lựa chọn một chiếc khẩu trang an toàn là điều vô cùng cần thiết.
Không mua các sản phẩm tại các địa chỉ trôi nổi.
Đối với các khẩu trang được quảng cáo chống bụi mịn, nên tìm hiểu các thông tin về nguồn gốc và các thông số kỹ thuật khi mua hàng.
Khẩu trang là vật tiếp xúc trực tiếp với da và đường thở. Chính vì vậy phải vệ sinh thường xuyên.
Được sự cho phép của VitaPure Hoa Kỳ, được cấp visa của Bộ Y tế, là những thông tin bảo chứng cho chất lượng của sản phẩm siro ăn ngon Kid Grow trên bao bì.
Tuy nhiên, theo phân tích của các chuyên gia, hai căn cứ này không phải là các tiêu chuẩn được Bộ Y tế cấp phép cho sản phẩm.
Trên đó không bao giờ đọc.
Ví dụ như một số nhãn vừa rồi tôi xem.
Là không có số công bố của Cục An toàn thực phẩm.
Xác nhận công bố của Cục An toàn thực phẩm là kết luận luôn.
Đấy là hàng giả.
Tuyên bố là visa của người này người kia, visa của Bộ Y tế.
Bộ Y tế không cấp visa.
Bộ Y tế là cấp chứng nhận công bố sản phẩm về thực phẩm chức năng.
Thì ta phải xem rõ như thế.
Thì tất cả các hình thức mà không đúng cái đó thì đều có thể nói là hàng giả.
Hàng kém chất lượng.
Để làm rõ về chất lượng cũng như xuất xứ của sản phẩm.
Chúng tôi tìm đến địa chỉ sản xuất được ghi trên bao bì sản phẩm.
Tại xóm Ngọc, xã Trung Minh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Không giống như những lời hoa mỹ khi quảng cáo.
Tại địa chỉ của công ty trách nhiệm hữu hạn y dược quốc tế Vitasmile tại tỉnh Hòa Bình.
Địa chỉ sản xuất sản phẩm này được đặt tại một khu xưởng ẩm thấp, thô sơ, trong chân núi hẻo lánh.
Thuốc chữa cái gì chú?
Nó đây nó sản xuất ra thuốc ở này cho nó đưa về Hà Nội, nó xuất ở Sài Gòn. Nó sản xuất ra thuốc ở này.
Theo nhân viên bảo vệ tại cơ sở, đây chính là nơi diễn ra quy trình sản xuất siro Kid Grow.
Cơ sở đã tồn tại nhiều năm và cung cấp một lượng lớn sản phẩm ra thị trường trong thời gian dài.
Sản xuất luôn à? Không, nó cứ nấu đây này, ví dụ như cái này nó cô thành cao xong nó đưa vào trong kho bảo quản này, xong rồi khi nào nó sản xuất ra loại thuốc ở đấy thì nó mới dùng đấy. Sau khi bắt đầu nó mới chưng cất, nó nấu khoảng 2-3 hôm nó.
Cô này là nó đưa trong một cái thùng nhựa đấy, nó đưa trong kia nó bảo quản, sau bắt đầu nó mới đưa các loại vị vị vào đấy.
Nó mới đưa vào trong kia nó sấy thành bột như này khác nữa, bắt đầu nó đưa vào nó đóng gói.
Nó kết hợp với cái thằng thằng Phó giám đốc của bệnh viện Ăn chóng lớn nó mua về cho các bé thì mua này. ở dưới Hà Nội, nhưng mà nó trực thuộc của cái.
Bệnh viện đấy.
Từ nguyên liệu, pha chế đến đóng gói đều được thực hiện trong phân xưởng với những điều kiện tối thiểu.
Về nguyên liệu sản phẩm, theo những thành phần ghi trên bao bì của sản phẩm Kit Grow.
Các thành phần tạo nên sản phẩm có rất nhiều, trong đó có magie và lysine là thành phần chính.
Tại xưởng sản xuất, có thể dễ dàng tìm thấy trong xưởng những gói.

có ghi các thành phần hóa học trên
Tất cả các sản phẩm đều được đóng gói bởi các bao bì chữ Trung Quốc dày đặc.
Và ngay cả khi đã được điều chế thành thành phẩm.
Siro cũng được cất trữ trong các xô chậu sơ sài, không có một yếu tố bảo vệ tối thiểu nào.
Có thể dễ dàng nhìn thấy việc mất vệ sinh, không được bảo quản kỹ càng.
Qua việc bảo quản thành phẩm và nguyên liệu như thế này.
theo quy định tại điều một điều mười chín hai mươi và hai mươi một luật an toàn thực phẩm

Sản xuất thực phẩm nói chung và thực phẩm chức năng nói riêng.
Phải bảo đảm các yếu tố nghiêm ngặt về an toàn thực phẩm như.
Có đủ trang thiết bị phù hợp để xử lý nguyên liệu, chế biến, đóng gói, bảo quản và vận chuyển.
Ngăn ngừa được ảnh hưởng của nhiệt độ, độ ẩm, côn trùng, động vật, bụi bẩn, mùi lạ.
Và các tác động xấu của môi trường.
Trong điều kiện sản xuất của cơ sở trên.
Rõ ràng, việc bảo đảm các yếu tố an toàn thực phẩm quy định tại luật là không thể đáp ứng.
Không chỉ vi phạm những quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Khi sản xuất thực phẩm chức năng.
Theo chính quyền địa phương nơi xưởng sản xuất này được đặt tại.
Công ty Vitasmile, tên của nhà sản xuất sản phẩm Kidgrow.
Là một đơn vị chưa được cấp phép sản xuất thực phẩm chức năng trên địa bàn. Với cái cơ sở rồi là tất cả những cái lĩnh vực về cơ sở chức năng ấy, thì đối với địa phương chúng mình thì hiện nay có một cơ sở thôi, thuộc cái lĩnh vực của cấp trên cũng được quản lý cái cơ sở đó. Đối với địa phương ấy thì tất cả cái công tác ấy chỉ đạo rồi là vẫn là cái giám sát đều, nhưng mà về cái việc đó thì là chúng mình không có cái việc đó mà không có cơ sở.
Đến đây, có lẽ việc mập mờ thông tin như visa của Bộ Y tế.
Hay cho phép của Vitapur Hoa Kỳ trên bao bì của sản phẩm hoàn toàn có thể giải thích được.
Bởi những sản phẩm này thực chất không được phép sản xuất.
Việc mập mờ thông tin chỉ nhằm đánh lừa người tiêu dùng.
Nhờ giới thiệu của nhiều người.
Thời gian gần đây, anh Tuấn tại thành phố Hồ Chí Minh đã mua kit Grow cho con sử dụng.
Khi cháu bé có biểu hiện biếng ăn, suy dinh dưỡng. Thì một thời gian con anh cũng làm biếng ăn nên cũng đi mua những cái sản phẩm hỗ trợ và cho con nó ăn ngon hơn.
Tuy nhiên, sau quá trình liên tục sử dụng sản phẩm.
Tình trạng biếng ăn của bé không hề được cải thiện như mong đợi. Thì thời gian đầu thì cũng cho con nó xài nhưng mà thấy.
Không ăn nên anh cũng thôi cũng không cho uống nữa. Nó sử dụng nó hơi lúc mình xài thì bé ăn được nhưng khi ngưng là bé không ăn được. Uống luôn đấy, cho bạn uống luôn ạ. Không chỉ anh Tuấn, vô số người tiêu dùng khác cũng đang tin vào Kit Grow.
Như một cứu cánh trị biếng ăn cho con trẻ.
Minh chứng bởi số lượng sản phẩm này vẫn hàng ngày hàng giờ được phân phối ra thị trường.
Là một sản phẩm thiết yếu được nhiều gia đình tin dùng.
Lợi dụng những thông tin mập mờ về nguồn gốc và chất lượng của sản phẩm.
Kit Grow vẫn đang được lưu hành trên thị trường mỗi ngày, bất chấp nhiều vi phạm.